Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã chủ trì hội nghị công bố dự thảo.
Báo cáo kết quả kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt thất thoát.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại tỉnh Thái Nguyên.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Hòa Bình ghi nhận những kết quả, thành tiệu.
Về phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, bảo đảm an sinh xã hội, xây dựng Đảng.
Mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc trong tỉnh đã đạt được từ đầu nhiệm kỳ 2015-2020 đến nay.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng đề nghị đoàn kiểm tra nghiên cứu, tiếp thu những ý kiến phát biểu.
Của các đại biểu dự hội nghị để hoàn thiện, ban hành báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Coi việc thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ hình sự về tham nhũng.
Kinh tế là một trong những ưu tiên hàng đầu trong phòng ngừa, thực hiện công tác phòng chống tham nhũng.
Các cơ quan tiến hành tố tụng cần chú trọng việc kê biên tài sản cho chúng.
Cho đúng để tạo điều kiện thuận lợi cho việc xét xử.
Thi hành án, làm rõ, chứng minh tội phạm gắn với thu hồi tài sản tham nhũng.